Con cá linh là loài đặc trưng, loài sản vật phong phú nhất và được mong chờ nhất trong mùa nước nổi.
Là món quà mà thiên nhiên ban tặng cho cư dân vùng đồng bằng châu thổ Cửu Long.
Khi mùa cá linh ra sông kết thúc vào mùng 10 tháng 11 âm lịch.
Cũng là thời điểm cuối cùng khép lại một mùa mưu sinh trong con nước nổi.